Đã từ 3 tháng kể từ khi Bộ Y tế có văn bản đồng ý với thành phố Hà Nội về việc ngưng sử dụng khí N2O.
Dinitơ monoxide có trong bóng cười.
Tuy nhiên, thực tế bóng cười vẫn xuất hiện tràn lan tại các quán bar và giới trẻ vẫn có thể dễ dàng tiếp cận và sử dụng.
Các đơn vị quản lý cấp cơ sở gần như lúng túng trong việc thực hiện công văn của thành phố.
Bằng chứng rõ nét là vào đêm ngày 15, dạng sáng ngày 16 tháng 7.
Lực lượng kiểm tra liên ngành kiểm tra đột xuất 40 quán bar trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Thu giữ 25.887 quả bóng cười, 102 bình khí N2O, 1.100 hộp xì xa và hàng trăm dụng cụ hít xì xa.
Chai rượu ngoại, tất cả đều không rõ nguồn gốc và là hàng nhập lậu.
Thực trạng này diễn ra là lý do là thứ nhất là cái việc kinh doanh bóng cười là tạo ra một cái lợi nhuận.
Có thể gọi là siêu lợi nhuận được.
Quả bóng hiện nay nó bán ở trên thị trường, các cơ sở bán.
Thì từ 100.000, 200.000, cá biệt có những cơ sở bán 300, thậm chí trước đây là bán 800.000 một quả.
Đấy là cái siêu lợi nhuận nên là người ta có thể bất chấp hoạt động để đi kinh doanh.
Có thể thấy rằng, ngay cả khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có công văn yêu cầu các sở ngành liên quan siết chặt quản lý.
Thì việc buôn bán bóng cười vẫn diễn ra một cách công khai và hầu hết các quán bar ở thành phố đều có thể dễ dàng mua được bóng cười.
Rõ ràng có sự buông lỏng trong quản lý, bên cạnh đó công tác kiểm tra giám sát.
Còn chưa được thực hiện một cách nghiêm túc ngay từ cấp cơ sở.

Có những cơ sở là xử phạt nhiều lần nhưng mà vẫn cố tình lén lút bán cái khí N2O đấy. Hầu hết ý kiến các chuyên gia và người dân đều cho rằng cần phải có những văn bản siết chặt quản lý một cách rõ ràng hơn nữa.
Đã đến lúc phải đưa bóng cười vào danh mục cấm và phải có biện pháp quản lý chặt chẽ nguồn cung.
Khi ấy những vi phạm nghiêm trọng mang tính hệ thống cần xem xét xử lý hình sự.